Trung tâm Báo chí Tp Hcm đã tổ chức lễ khai giảng các lớp đào tạo, bồi dưỡng khóa học người phát ngôn.
Cho cán bộ các sở ban ngành và Ủy ban nhân dân các quận, huyện, phường, xã.
Khóa học với hơn 300 học viên là cán bộ các sở ban ngành, quận huyện, phường xã đăng ký tham gia.
Khóa học nhằm giúp cán bộ, lãnh đạo các đơn vị hiểu được vai trò của người phát ngôn.
Qua đó thực hiện tốt công tác phát ngôn, truyền thông và giao tiếp hiệu quả với báo chí.
Đối tượng tham gia là cán bộ các sở ban ngành, Ủy ban Nhân dân quận huyện, thành phố Thủ Đức và các đơn vị có liên quan.
Năm nay, Trung tâm Báo chí thành phố tổ chức 3 khóa tập huấn cho người phát ngôn, mỗi khóa diễn ra trong 2 ngày.
Học viên sẽ được tiếp cận với 6 chuyên đề quan trọng như một số quy định cơ bản của luật báo chí.
Tình hình thực hiện luật báo chí, các nghị định về phát ngôn và cung cấp thông tin cho báo chí trong thời gian qua.
Quan hệ báo chí, trả lời phỏng vấn báo chí, kỹ năng tổ chức họp báo, soạn thông cáo báo chí.
Khủng hoảng truyền thông và xử lý khủng hoảng, một số tình huống cần lưu ý.
Bên cạnh đó, các học viên sẽ được thực hành trả lời phỏng vấn, viết thông cáo báo chí.